Đặc biệt đây là dịp để tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc, thể hiện sự tôn trọng tự do tín ngưỡng của đồng bào theo đạo trên khắp Việt Nam.
Và dù chưa đến ngày lễ chính thức nhưng mà những ngày này, không khí Giáng sinh đã rộn ràng khắp nơi. Sau đây là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Các nhà thờ trên địa bàn thành phố trước lễ Giáng sinh nhiều ngày.
Khẩn trương công tác dọn dẹp, trang hoàng.
Cây thông Noel, hang đá, máng cỏ, tất cả được chuẩn bị chu đáo, kỹ lưỡng.
Mỗi dịp Giáng sinh về là cái thời điểm rất là vui nhộn đối với không chỉ là người Công giáo mà có thể nói là toàn xã hội đều nô nức đón mừng Giáng sinh.
Và chúng tôi cũng muốn có những cái trang trí làm sao để.
Mời chào những anh chị em các tôn giáo khác cũng như lương dân từ các cái vùng miền quanh đây, họ đến đây để chung vui với chúng tôi.
Tại các xóm đạo, bà con giáo dân hoàn tất trang trí nhà cửa.
Với bà Trần Thị Thuận cũng như những giáo dân giáo xứ Cồn Dầu, phường Hòa Xuân, đổi thay cuộc sống tại khu tái định cư.
Trong những năm qua, họ có điều kiện để đón lễ Giáng sinh trong một không gian ấm cúng đủ đầy.
Trở nên trọn vẹn hơn.
Rất là hạnh phúc vì không có nơi nào mà mình thấy là đầy đủ tiện nghi và không thấy những ngôi nhà rất là cao tầng.
Đó, rồi làm cho cuộc sống của mình rất là hạnh phúc.
Là ngày lễ quan trọng của đồng bào Kitô giáo.
Những ngày qua, tại tòa giám mục cũng như các giáo xứ, chính quyền các cấp, các tổ chức đoàn thể đã dành thời gian đến thăm hỏi chúc mừng.
Sự quan tâm biểu hiện của sự tôn trọng tự do tôn giáo, tín ngưỡng.
Có ý nghĩa lớn với đồng bào có đạo.
Hiểu biết của các vị lãnh đạo của trong toàn quốc mà đã đem lại một sức mạnh mới cho mỗi người dân và mỗi người tín đồ dù là tôn giáo nào.
Đều cộng tác, góp phần xây dựng bảo vệ xã hội ngày càng tốt đẹp.
Với chúng tôi thì góp phần xây dựng bảo vệ thành phố Đà Nẵng ngày càng phát triển tốt đẹp.
Nhiều cuộc lễ lớn của các tôn giáo đã được tạo điều kiện tổ chức một cách trang trọng.
Và quy mô ngày càng lớn.
Trong đó có lễ Thiên Chúa Giáng sinh hàng năm và lễ Phục sinh hàng năm.
Thì đây cũng là một cái minh chứng cho cái việc đó là sự hài hòa của các cái hoạt động tôn giáo nói chung với cái sự phát triển của thành phố.
Để đảm bảo an toàn cho những dịp lễ cuối năm quan trọng, trong đó có lễ Giáng sinh.
Cùng với các địa phương trên cả nước, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt ra quân.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Công an thành phố đã ban hành kế hoạch là cụ thể chi tiết để triển khai tới toàn lực lượng trong thành phố.
Đặc biệt trong lễ Noel thì lực lượng công an thành phố sẽ ra quân.
Theo cái ra quân này thì tiếp tục và thực hiện tốt cái công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các lực lượng đã phân công cụ thể theo kế hoạch và cứ phương án là chúng ta đã triển khai.
Và tôi tin tưởng rằng với cái quyết tâm như vậy thì toàn lực lượng công an thành phố sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Những nỗ lực, sự quan tâm và niềm vui chung.
Giáng sinh đã không còn là ngày lễ của riêng đồng bào có đạo.